Tội giết người thì cái khung hình phạt cao nhất đối với cái người 14 đến 16 tuổi phạm tội thì cao nhất thì không quá 12 năm tù giam. Nhưng mà ở đây trong cái vụ việc này là cơ quan điều tra bước đầu đã khởi tố về cái tội cố ý gây thương tích theo khoản 4 điều 134. Đấy thì có những cái thông tin chia sẻ rất nhiều, những nhận định đánh giá của mọi người về cái vai trò của người bố là có bị xử lý đồng phạm hay không, đấy, có cái vai trò giúp sức hay không, thì căn cứ vào cái kết quả điều tra ban đầu của cơ quan điều tra và cũng đã được chia sẻ trên các cái thông tin đại chúng.
Thì thấy rằng là cơ quan điều tra đã xác định là cái hành vi của người bố cho đến thời điểm này là không có cái vai trò là đồng phạm với người con trong cái việc đó. Vì đấy, theo như thông tin tôi được biết, cơ quan điều tra cũng thông báo là người bố trên đường đi về thì con về gọi anh thì gặp bố, thì bố đi xe máy đến và để ở đấy rồi là gặp ông nội ở phía trong rồi đưa con vào, tưởng nói chuyện thì đơn giản, và bố là không trực tiếp có mặt ở chỗ đấy.
Và khi xảy ra cái sự việc thì.
Bố ở phía sau đấy thì có hô hoán hay là vào yêu cầu con dừng lại và đưa bé đi cấp cứu. Đấy là những cái thông tin mà cơ quan điều tra đã thông báo cho luật sư trên cơ sở các cái tài liệu chứng cứ đã thu thập.
Còn nếu cơ quan điều tra thông báo gia đình mà bảo với gia đình là mẹ nếu mà có những cái thông tin nào khác liên quan đến cái vụ việc thì sẽ cung cấp cho cơ quan điều tra để tiếp tục làm rõ, nếu có căn cứ khác thì sẽ xử lý đúng người đúng tội, không làm oan và cũng không bỏ lọt tội phạm. Và.
Và theo tôi được biết là.
Cơ quan điều tra cũng có cái kêu gọi hay là những ai mà có được những cái thông tin bằng chứng cụ thể thì có thể giao nộp cho cơ quan điều tra để làm rõ sự việc, xử lý nghiêm minh và không có cái điều gì phải e ngại ở trong cái vụ việc này cả.
Và tôi sau khi được cơ quan điều tra thông báo như thế và gia đình hoàn toàn tin tưởng và có niềm tin với các cơ quan tố tụng trong cái việc xử lý này đã rất quyết liệt.
Cái việc này đấy là một cái điều rất đáng ghi nhận, chúng tôi phải khẳng định như ngày hôm nay.
Còn cái quá trình.
Tố tụng, tham gia tố tụng như nào thì sau này trên cơ sở các cái hồ sơ vụ án mà chúng tôi nghiên cứu, thu thập hoặc là đánh giá thì sẽ có những quan điểm, ý kiến đánh giá sau này, và đến khi mà kết thúc vụ án sau này đưa ra xét xử cũng vậy thôi.
Tôi có những quan điểm đánh giá, nghiên cứu các cái tài liệu chứng cứ điều tra thu thập được như thế, đánh giá từng cái vụ việc để làm cũng làm góp phần để làm rõ cái bản chất sự việc.
Nếu có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm, chúng ta sẽ kiến nghị cái việc mâu thuẫn.
Trong xã hội hiện nay thì nó rất là gây bức xúc.
Các cái vụ việc, đặc biệt là các vụ việc liên quan đến trẻ em ở ngoài đường này, ở các cái tuyến đường phố buổi tối, cái tình hình an ninh trật tự rất phức tạp.
Rất nhiều cái việc vi phạm pháp luật, đặc biệt là do cái sự quản lý giáo dục của gia đình đấy, với những trẻ vị thành niên, trẻ em đấy, phạm tội đấy. Đặc biệt nữa là trong cái vấn đề bạo lực học đường hiện nay đấy, trên mạng xã hội cũng đăng tải rất nhiều các cái thông tin liên quan đến bạo lực giữa các.
Cháu nam nữ rồi cả nữ với nhau nữa, nó gây rất bức xúc trong xã hội.
Và cũng mong muốn là để chấm dứt được cái tình trạng bạo lực như này thì nó cũng có rất nhiều nguyên nhân về xã hội, về cái ý thức chấp hành pháp luật của các cháu ở cái lứa tuổi như thế.
Trẻ con thì nó hiếu động, là thiếu nhận thức về pháp luật và đặc biệt là cái vai trò của bố mẹ trong cái việc giáo dục con cái nó rất quan trọng.
Nó làm cái nền tảng để hình thành cái giáo dục cái nhân cách.
Mặc dù các cháu đi học thôi cũng đã được giáo dục, cũng được hiểu biết, cũng đã được học.
Bài học về giáo dục công dân rất nhiều, về cái việc tuân thủ pháp luật trong cái ứng xử cũng có dạy nhé. Theo tôi được biết là cũng có rất nhiều những cái buổi học các cháu.
Nhưng mà tại sao những cái tình trạng bạo lực học đường nó vẫn xảy ra?
Hoặc là các cháu học sinh đấy không phải thuộc phạm vi nhà trường, khi đi về đấy giao tiếp xã hội đấy, đặc biệt là giao tiếp mạng xã hội nên nó rất phức tạp.
Dễ bị lôi kéo, kích động, rủ rê về những việc mà hành vi vi phạm pháp luật.
Mà bản thân các cháu cũng không thể nhận thức được ra được đấy thì cũng cần phải có cái sự quản lý giáo dục.
Đầu tiên là phải là giáo dục các cháu, phối hợp với nhà trường có những biểu hiện như thế nào đấy cần phải khuyên bảo con nó nhẹ nhàng, cho cháu biết được đúng hay sai cái thứ việc đấy.
Và giám sát cái việc của con trong cái đời sống hàng ngày, ngoài cái giờ đi học xong con làm gì như thế nào để tránh có những cái việc nó vi phạm pháp luật, đặc biệt những cái vụ việc của cái cháu Đạt đấy, từ cái việc rất là đơn giản chuyện trẻ con thôi.
Theo tôi được biết là có cái mâu thuẫn gì chơi ở cái sân bóng. Đấy thì dẫn tới cái việc là xô xát nó cũng đang có.
Và đặc biệt là mình là khi là người cha mẹ biết được cái sự việc như thế, hoặc là người anh, người lớn tuổi như thế có hiểu biết hơn thì phải ra tìm hiểu cái sự việc. Có đáng cái gì cái việc của trẻ con đâu mà lại tự nhiên lại có gây ra những cái việc nó rất là đi quá xa như vậy.
Sự việc là hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội, nhất là những người làm cha, làm mẹ.
Diễn biến chi tiết của sự việc này, báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục thông tin trong những video tiếp theo.